Hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Người dân ở các tỉnh, thành phố đã trở về Hà Nội để chuẩn bị cho ngày đi làm đầu tiên của năm mới 2019.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại các bến xe khách của Hà Nội.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự, trong buổi chiều ngày hôm nay, ngày 1.
Lượng người dân đổ về các bến xe khách của Hà Nội tăng đột biến so với các ngày trước đó.
Tuy nhiên, do có sự chuẩn bị tốt của các bến xe nên tình trạng tắc nghẽn đã không xảy ra.
Các xe ra vào bến khá dễ dàng.
Tại các bến xe đều có công an địa bàn cùng với lực lượng nhân viên bến xe túc trực làm nhiệm vụ.
Bảo đảm tình hình giao thông được diễn ra ổn định.
Các lực lượng chức năng cho biết, phần lớn người dân đều chọn những thời điểm khác trong ngày để di chuyển.
Và tránh giờ cao điểm, nhưng lượng người đổ dồn về các bến xe vẫn khá đông.
Trong đó phần lớn là sinh viên và người lao động.
Được biết, giá vé tàu xe về cơ bản không tăng so với ngày bình thường.
Tuy nhiên vẫn còn một vài tuyến xe tăng giá vé.
Bên cạnh đó, tình trạng nhồi nhét hành khách vẫn diễn ra trên một số tuyến.
Ngày bình thường thì 170 thôi ạ. Còn những ngày dịp Tết như này thì 200 ạ. Ngồi không có chỗ mà ngồi luôn ạ.
Thế là mình đi xe nó đông thì họ bảo là bây giờ ngày Tết ngày nhất thì là tăng lên khoảng độ mấy chục.
Tại hôm nay mình đi từ bến lên thì mình cũng được chọn chỗ ngồi.
Nhưng mình thấy hôm nay thì vẫn đông và họ cũng vẫn hơi nhồi một ít ạ.
Càng về cuối giờ chiều, lượng người và phương tiện đổ dồn về các bến xe rất lớn.
Do vậy đã xảy ra hiện tượng ủn tắc giao thông ở những tuyến đường xung quanh cổng bến xe.
Các lực lượng chức năng đã phối hợp chặt chẽ.
Điều tiết giao thông kịp thời.